Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 46, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về nghị định quy định hoạt động của nghệ thuật biểu diễn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho biết, hoạt động nghệ thuật thời gian qua đạt được nhiều kết quả tốt.
Nhưng bên cạnh đó cũng đang tồn tại không ít tiêu cực, thậm chí lệch lạc, chạy theo cơ chế thị trường làm méo mó cuộc sống.